Nhằm nâng cao hiệu quả của các doanh nghiệp nhà nước, thời gian qua tỉnh Vĩnh Phúc đã tập trung đẩy mạnh việc sắp xếp cổ phần hóa doanh nghiệp, chuyển đổi đơn vị sự nghiệp trên địa bàn.
Đến nay, các doanh nghiệp sau khi được cổ phần hóa, chuyển đổi thì đều hoạt động có hiệu quả, đem lại thu nhập cao cho người lao động và đóng góp vào ngân sách nhà nước.
Công ty cổ phần cấp thoát nước số 1 Vĩnh Phúc sau 6 năm hoạt động theo mô hình cổ phần, doanh nghiệp đã sắp xếp lại bộ máy tổ chức, đẩy mạnh công tác phát triển khách hàng. Cùng với đó, bằng nguồn vốn bên ngoài.
Công ty đã có điều kiện tập trung để mở rộng thêm các lĩnh vực phục vụ khác như xử lý nước thải đô thị, sản xuất nước lọc tinh khiết, xây dựng công nghiệp dân dụng, điều mà trước đây doanh nghiệp khó có thể làm được.
Sau khi cổ phần hóa thì là được chủ động hơn trong hoạt động sản xuất kinh doanh, theo chủ động quyết định theo các cái điều lệ công ty.
Luật doanh nghiệp, công ty vận dụng và chủ động hơn trong các quyết định đầu tư.
Cái thứ hai là.
Tinh thần của người cán bộ công nhân viên trong lao động là được nâng lên rõ rệt và họ cũng cảm nhận được là cái này là công ty như là của mình và cái sự phát huy được những cái nội lực của người lao động cũng như cán bộ công nhân viên trong công ty.
Cũng giống như công ty cổ phần cấp thoát nước số 1 Vĩnh Phúc, công ty cổ phần giày Vĩnh Yên từ chỗ hoạt động yếu kém, trì trệ với tư tưởng bao cấp nặng nề trong nhiều năm.
Ngay sau khi thực hiện cổ phần hóa, doanh nghiệp đã nỗ.
Lực tìm kiếm thị trường, mở rộng hướng đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh, tạo bước đột phá mới, nâng cao năng lực doanh nghiệp, giải quyết công ăn việc làm ổn định cho người lao động tại địa phương.